Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, cúm có thể xuất hiện ở mọi lứa tuổi và gây bệnh ở nhiều mức độ, từ trung bình tới nghiêm trọng.
Trẻ nhỏ, phụ nữ mang thai và người lớn tuổi là những đối tượng không nên xem nhẹ chứng bệnh nhiễm trùng hô hấp này.
Riêng đối với trẻ em, cha mẹ không nên chủ quan, cần kịp thời nhận biết các dấu hiệu đặc trưng.
Cũng như đưa trẻ đến các cơ sở y tế uy tín để thăm khám, điều trị kịp thời.
Nội dung cụ thể sẽ có trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay với tư vấn từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ, bệnh cúm là một bệnh thường gặp ở trẻ nhỏ và đặc biệt là thường gặp trong cái thời điểm thời tiết đông xuân.
Bác sĩ có thể cho biết là chúng ta sẽ nhận biết được bệnh lý này thông qua những cái biểu hiện cụ thể như thế nào?
Thứ nhất là em bé có thể sốt, thông thường có thể là sốt cao.
Là sốt nhẹ thôi.
Thứ hai là em bé sẽ có thể biểu hiện là hơi kích thích, quấy khóc.
Có thể là mỏi mệt trong người, mỏi cơ, mỏi chân, mỏi tay.
Hoặc là nước mắt này, chảy nước mắt này.
Cái thứ ba đấy là một số những trường hợp cúm mà có gây ra những cái biến chứng nặng.
Có thể là biến chứng lên đến hệ tim mạch.
Thì nó sẽ nặng nề hơn, đứa trẻ kích thích quấy khóc, mệt lả.
Đặc biệt là nặng ở những đứa trẻ nhỏ.
Khi trẻ bị cúm, các cha mẹ cần phải xử trí như thế nào thưa bác sĩ?
Đối với trường hợp cúm thì thường là do virus gây ra.
Thì thông thường khi mà em bé cúm có những cái biểu hiện của sốt, chảy ho, chảy nước mắt, nước mũi.
Thì đầu tiên trước khi mình nhận định được là em bé bị cúm.
Thì mình cũng sẽ nên đưa con đi khám để xác định xem thực sự em bé có phải là bị cúm không.
Hay là em bé lại gặp một cái bệnh lý nào khác để tránh nhầm lẫn.
Nếu thực sự bé bị cúm thì tùy theo chỉ định của bác sĩ.
Thì em bé có thể là sẽ được chỉ định thuốc kháng virus.
Hiện nay là thuốc Tamiflu.
Cũng khá là hiệu quả.
Trong bị phần mà điều trị cúm.
Ngoài cái thuốc điều trị đặc hiệu đó.
Thì điều trị triệu chứng và hỗ trợ chăm sóc dinh dưỡng cho con.
Là một điều vô cùng quan trọng mà bố mẹ chú ý.
Thứ nhất là nếu mà em bé sốt cao.
Thì mình có thể sử dụng thuốc hạ sốt.
Khi mà em sốt, bé sốt từ 38,5 độ trở lên.
Thứ hai đấy là mình có thể chăm sóc cái vệ sinh mũi họng.
Để cho tránh để bội nhiễm thêm những cái vi khuẩn khác.
Thứ ba là việc đảm bảo cái chế độ dinh dưỡng cho con.
Trong quá trình con bị cúm hoặc là con bị ốm.
Cũng vô cùng quan trọng.
Đảm bảo cơ thể em bé có thể đủ nước.
Và cung cấp thức ăn đầy đủ, đa dạng cho em bé.
Thì đấy là những điểm mà bố mẹ cần lưu ý ạ.
Vậy thì các biện pháp để có thể chủ động dự phòng bệnh cúm.
Đối với trẻ thì như thế nào?
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về vấn đề này.
Rất là may bởi vì là cúm thì cũng là một trong những cái bệnh truyền nhiễm.
Mà chúng ta có thể dự phòng được bằng vaccine.
Thì cái đầu tiên mà bác sĩ khuyến cáo cho bố mẹ.
Đó là hãy tiêm vaccine cho con hàng năm.
Mỗi năm một mũi cúm.
Thì như thế sẽ hỗ trợ để có thể là dự phòng cho con.
Giảm cái nguy cơ bị mắc.
Hoặc là nếu có bị mắc cúm thì những cái biến chứng nó cũng sẽ nhẹ nhàng hơn.
Thứ hai đấy là cúm nó diễn ra theo mùa.
Ví dụ như khi mà các bạn đi học ấy.
Mà gặp những bạn xung quanh mà bị cúm chẳng hạn.
Thì mình cũng cố gắng là hạn chế tiếp xúc.
Để có thể là giảm được cái nguy cơ bị lây nhiễm.
Cái thứ ba đấy là khi cúm thì nó lây qua đường không khí.
Thế cho nên là chúng ta cũng phải cố gắng là.
Nếu có thể thì khi mà mình tiếp xúc.
Với những người mà mình nghi ngờ bị cúm.
Thì cũng nên là đeo khẩu trang để tránh cái việc mà nó lây nhiễm.
Vệ sinh tay vô cùng quan trọng.
Nó không chỉ là đề phòng những cái bệnh cúm đâu.
Mà nó còn đề phòng những cái bệnh truyền nhiễm khác.
Và cái thứ năm vẫn là một cái điều vô cùng quan trọng.
Đó là việc mà chăm sóc cái sức khỏe hàng ngày cho con.
Để con có một cái chế độ dinh dưỡng phù hợp.
Luyện tập để cơ thể thực sự khỏe mạnh.
Thì nó cũng là hỗ trợ tăng sức đề kháng cho con.
Để tránh được với bị nhiễm cúm.
Trong khi mà mùa cúm đến ạ.
Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Cúm có khả năng gây ra các triệu chứng từ nhẹ tới nặng.
Nhiều người hay nhầm lẫn giữa cúm với cảm lạnh.
Bởi các biểu hiện ban đầu như sổ mũi, hắt hơi và đau họng.
Với trường hợp trẻ có tiến triển nặng.
Phụ huynh cần đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế có chuyên khoa nhi.
Để được khám, điều trị, sử dụng thuốc phù hợp.
Với tình trạng của trẻ. Lưu ý, bố mẹ không tự ý mua thuốc về để sử dụng cho trẻ, tránh trường hợp.
để được khám điều trị sử dụng thuốc phù hợp
để được khám điều trị sử dụng thuốc phù hợp
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hân hạnh đồng hành.